Sau gần 2 tuần ra quân, tình trạng lấn chiếm vỉa hè tại Hà Nội đang có dấu hiệu tái diễn ở một số tuyến phố.
Đặc biệt là những tuyến phố trung tâm và nhiều điểm kinh doanh lớn.
Đây là hình ảnh tại phố cổ quận Hoàn Kiếm vào những ngày đầu của đợt ra quân giành lại vỉa hè cho người đi bộ.
Lực lượng chức năng rất quyết liệt, vỉa hè thông thoáng hơn nhưng chỉ sau 2 tuần tại những tuyến phố này.
Việc lấn chiếm vỉa hè đâu lại hoàn đấy.
Những người đi bộ chỉ được thoải mái vài ngày đầu của chiến dịch và đến giờ thì họ lại phải luồn lách từ vỉa hè xuống dưới lòng đường.
Lúc ban đầu thì mình cảm thấy là mọi người rất là tuân thủ, nhưng mà sau một thời gian thì lại trở lại như cũ.
Nếu mà các cơ quan chính quyền mạnh bạo hơn trong cái việc xử lý những đối tượng buôn bán ở vỉa hè thì sẽ rất tốt cho những người đi bộ như mình.
Còn những người kinh doanh thì vẫn cho rằng khi chưa tìm được kế sinh nhai tốt hơn.
Họ vẫn phải sống dựa vào vỉa hè.
Những đợt ra quân rầm rộ chỉ mang tính thời điểm.
Theo lý giải của chính quyền địa phương, do lực lượng mỏng nên rất khó khăn cho việc duy trì thanh kiểm tra.
Thực ra để quản lý cái này mà có các camera theo dõi người vi phạm thì nó sẽ giúp chúng tôi là kiểu xử phạt những người vi phạm thì rõ ràng hơn, làm sao mà.
Từ đây đến cuối năm để cho người dân vào cái nếp và cho họ chuyển biến về mặt tư tưởng.
Làm thế nào để việc giành lại vỉa hè không còn tình trạng bắt cóc bỏ đĩa?
Có lẽ đây vẫn còn là bài toán nan giải đối với thành phố Hà Nội.
Để xây dựng một thủ đô gọn gàng, ngăn nắp hơn thì chắc chắn sẽ còn rất nhiều việc phải làm.